giá trị sản xuất công nghiệp tăng bình quân tám mươi hai năm một năm
Tăng trưởng bình quân đạt 16,7% một năm. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch mạnh theo hướng tăng nhanh tỷ trọng công nghiệp, xây dựng, thương mại và dịch vụ. Giá trị sản xuất công nghiệp năm 2017 đạt 571.000 tỷ đồng, gấp 22,6 lần so với năm 2010. Bình quân trong 5 năm gần đây, giai đoạn 2012-2017, giá trị sản xuất công nghiệp tăng bình quân 82,5% một năm. Giá trị xuất nhập khẩu năm 2017 đạt 23,56 tỷ đô la Mỹ, chiếm 11% giá trị xuất khẩu chung của cả nước, gấp 212 lần so với năm 2010, gấp 934 lần năm 1997.
Thu ngân sách tăng nhanh, đứng thứ 16 trên 63 tỉnh thành.
Tỉnh đã thu hút được nhiều nhà đầu tư lớn với tổng số vốn đăng ký gần 7,3 tỷ usd.
Trong đó có nhiều dự án lớn có sức lan tỏa đã được khởi công như dự án Samsung Điện tử Thái Nguyên có tổng số vốn đầu tư 6,38 tỷ đô la Mỹ, tạo việc làm cho gần 70.000 lao động trong và ngoài tỉnh.
Hàng năm, đơn vị này đóng góp vào giá trị xuất khẩu của địa phương trên 20 tỷ đô la Mỹ. Hay dự án khai thác, chế biến mỏ đa kim núi Pháo với tổng số vốn đầu tư trên 13.000 tỷ đồng, sử dụng gần 2.000 lao động.
Mang lại doanh thu trong nước và xuất khẩu hàng năm.
Trên 200 triệu đô la Mỹ. Trong 6 tháng đầu năm 2018, tỉnh Thái Nguyên đã quyết định chủ trương đầu tư và cấp chứng nhận đầu tư mới cho 17 dự án với tổng số vốn là 2.000 tỷ đồng và điều chỉnh, thay đổi giấy chứng nhận đầu tư cho 15 dự án khác.
Cũng trong hai quý đầu năm, trên địa bàn tỉnh đã có 382 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là 2.405 tỷ đồng và 464 doanh nghiệp đăng ký thay đổi, điều chỉnh lĩnh vực kinh doanh và hiện.
Trên địa bàn có tới 6.318 doanh nghiệp đang hoạt động với tổng số vốn đăng ký là 79.576 tỷ đồng và có tới 130 dự án FDI còn hiệu lực với tổng số vốn đăng ký là 7.288 triệu đô la Mỹ, vốn thực hiện đạt 6.883 triệu đô la Mỹ.

Tuyến đường cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên đi vào sử dụng và các tuyến đường vành đai, đường gom nối các khu công nghiệp đã góp phần kết nối mạng lưới giao thông trong khu vực, đưa Thái Nguyên trở thành vùng kinh tế trọng điểm, xứng tầm trong khu vực các tỉnh Trung du, miền núi phía Bắc.
Chiến lược phát triển kinh tế của Thái Nguyên theo hướng công nghiệp công nghệ cao, hiện đại, khai thác chế biến sâu, song hành với phát triển dịch vụ giáo dục đào tạo, du lịch sinh thái, làng nghề, du lịch tôn giáo tâm linh.
chính lược phát triển kinh tế của thái nguyên theo hướng công nghiệp công nghệ cao hiện đại khai thác chế biến sâu song hành với phát triển dịch vụ giáo dục đào tạo du lịch sinh thái làng nghề du lịch sinh thái làng nghề du lịch sinh thái làng nghề

Các cái thủ tục mà đầu tư thì đã chỉ đạo cho các cái sở ngành là cải cách cái thủ tục hành chính.
Ví dụ như là ngành tài nguyên môi trường giao đất thì đảm bảo là dưới cái mức quy định của nhà nước.
Sở Kế hoạch Đầu tư là cấp phép cho các cái dự án đầu tư thì giảm được từ 45 ngày xuống còn 25 ngày.
Hoặc là cấp cái giấy đăng ký kinh doanh theo quy định là 3 ngày thì chúng tôi giảm xuống còn 2 ngày.
Và các cái thủ tục khác chúng tôi đang đưa cái công nghệ thông tin vào để làm sao giảm tối đa cái thủ tục hành chính.
Và đăng ký qua mạng để cho nhà đầu tư tiết kiệm tối đa cái thời gian để mà tập trung vào sản xuất.
Chúng tôi cũng đưa ra một cái chương trình để mà làm sao giảm thiểu được cái thời gian thực hiện.
Những cái thủ tục hành chính đó trên cơ sở một cái tinh thần cao nhất.
Để các nhà đầu tư khi mà đã ký kết các cái biên bản ghi nhớ.
Thì sớm có được cái quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư của tỉnh.
Kết quả thống kê cho thấy, tại Thái Nguyên, các doanh nghiệp đánh giá cao các thủ tục hành chính.
Đặc biệt thủ tục hành chính trong tiếp cận đất đai, tính năng động của chính quyền địa phương.
Chi phí thời gian, chất lượng đào tạo, nguồn lực ở Thái Nguyên.
Cũng được đánh giá rất cao.
Vừa qua thì cái thời gian mà tỉnh quy định là trước kia thì cái thời gian mà nhận hồ sơ cho doanh nghiệp.
Thì sau vào là từ 7 ngày đến 10 ngày.
Thế nhưng mà sau khi mà tỉnh, các sở ngành có ý kiến chỉ đạo thì còn rút ngắn.
Có những cái hồ sơ chỉ trong vòng 3 ngày đến 5 ngày.
Thế như vậy là cái thời gian mà giúp cho các doanh nghiệp mà làm các cái thủ tục về hành chính về.
Thì chúng tôi cảm nhận được là đó là.
Cái cải cách rất là lớn cho cái chi phí thời gian cho doanh nghiệp.
Thái Nguyên hiện đang có thế mạnh rất lớn về các doanh nghiệp FDI.
Trong thời gian qua giữa các doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp địa phương.
Dưới sự chỉ đạo của các cấp chính quyền, tỉnh đã thường xuyên giao lưu.
Tọa đàm với nhau để tìm ra những vấn đề có thể hợp tác.
Ví dụ như trong việc cung cấp lương thực thực phẩm cho công ty Samsung.
Đồng thời một số phụ trợ khác cho công ty.
Thông qua đó, các doanh nghiệp địa phương học tập được công nghệ.
Đặc biệt là lĩnh vực quản trị.
Và có bước tăng trưởng vượt bậc.
Từ năm 2012 đến nay, bình quân tăng trưởng của các doanh nghiệp địa phương.
Là trên 50%, tăng cao hơn rất nhiều so với thời kỳ trước khi Samsung vào Thái Nguyên.
Đấy là con số chứng minh cho việc học tập kinh nghiệm của doanh nghiệp FDI.
Tỉnh luôn khuyến khích doanh nghiệp không thua trên sân nhà.
Khuyến khích tinh thần khởi nghiệp sáng tạo của các doanh nghiệp.
Về quan điểm chung, Thái Nguyên luôn đối xử bình đẳng.
Tổ chức nhiều cuộc làm việc để tạo cú hích cho doanh nghiệp địa phương phát triển.
Trong cái giai đoạn vừa qua, đặc biệt là ngày mùng 1 tháng 7.
Tỉnh Thái Nguyên tổ chức một cái hội nghị xúc tiến đầu tư rất là thành công.
Đã thu hút được là 50 cái dự án đầu tư trên 47.000 tỷ đồng.
Đối với các cái dự án này thì hầu hết là các cái dự án mà đầu tư có tính trọng tâm, trọng điểm.
Với cái sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Để tạo điều kiện thuận lợi về mặt bằng cho các nhà đầu tư, hiện nay.

Quy định về cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tỉnh cũng dành ngân sách đầu tư kết nối hạ tầng, điện, nước.
Đến hàng rào dự án cho các nhà đầu tư, các chính sách hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Miễn giảm tiền thuê đất, thuế thu nhập doanh nghiệp, miễn giảm thuế xuất nhập khẩu.
Với tốc độ tăng trưởng bình quân đạt hơn 14.
Vốn đăng ký FDI lên đến 1,7 tỷ đô la Mỹ và những cam kết đổi mới đang được hiện thực hóa.
Tỉnh Thái Nguyên đang phát huy vai trò là một trong những địa chỉ đầu tư hấp dẫn.
Tin cậy cho các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.